Ngày 1 tháng 10, Hội khuyến học Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa phối hợp tổ chức lễ kỷ niệm Ngày khuyến học Việt Nam.
Mùng 2 tháng 10 và 17 năm thành lập Hội khuyến học Thanh Hóa, phát động tuần lễ học tập suốt đời và trao học bổng Lê Viết Ly.
Toàn tỉnh hiện có 1.433 hội khuyến học cơ sở xã phường với trên 761 hội viên.
Có trên 353 gia đình hiếu học, 5.917 dòng họ hiếu học, 4.288 khu dân cư hiếu học.
Hội khuyến học tỉnh Thanh Hóa luôn là đơn vị dẫn đầu cả nước về xây dựng quỹ khuyến học.
Với tổng số quỹ huy động trong 16 năm qua đạt trên 1.400 tỷ đồng, góp phần đẩy mạnh sự nghiệp giáo dục đào tạo của tỉnh.
Tại lễ kỷ niệm, Sở Giáo dục Đào tạo Thanh Hóa đã phát động thực hiện chương trình.
Tuần lễ hưởng ứng học tập suốt đời năm 2016 do Bộ Giáo dục và Đào tạo đề ra với chủ đề Phát triển văn hóa đọc trong kỷ nguyên số.
Chương trình nhằm thu hút sự quan tâm và tham gia tích cực của các cấp, các ngành, các tổ chức đoàn thể và các tầng lớp nhân dân.
Đối với việc tự trau dồi kiến thức, kỹ năng học tập suốt đời, hướng tới xây dựng một xã hội học tập.
Nhân dịp này, đại diện lãnh đạo tỉnh và Hội khuyến học Thanh Hóa đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp khuyến học cho 21 cá nhân.
Trao giấy khen và phần thưởng cho 22 cán bộ quản lý và giáo viên đạt danh hiệu cán bộ quản lý giỏi, giáo viên dạy giỏi và làm khuyến học xuất sắc.
Năm học 2015-2016, gia đình giáo sư Lê Viết Ly cũng đã trao 39 suất học bổng.
Mỗi suất từ 10 đến 15 triệu đồng cho các sinh viên có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đạt thành tích cao trong học tập.